Được tin Tổng thống nước Cộng hòa Hồi giáo Iran Ibrahim Raisi, Bộ trưởng Ngoại giao Iran Hossein Amir Abdollahian.
Và một số quan chức cấp cao Iran thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay vào ngày 19 tháng 5.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi điện chia buồn tới quyền Tổng thống Iran Mohammad Mokhber.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã gửi điện chia buồn tới Chủ tịch Quốc hội Iran Mohammad Bagher Ghalibaf.
Cùng ngày, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã gửi điện chia buồn tới quyền Bộ trưởng Ngoại giao Iran Ali Bagheri Kani.